Điệu múa sư tử mèo là một hoạt động sinh hoạt dân gian đã được lưu truyền trong đời sống người Tày, người Nùng qua nhiều thế hệ.
Có ý nghĩa to lớn trong việc bảo tồn những giá trị văn hóa truyền thống và gắn kết cộng đồng.
Trong các lễ hội được tổ chức vào tháng Giêng, nếu thiếu đi điệu múa này là thiếu đi một phần linh hồn của ngày hội.
Thiếu đi không khí sôi nổi và màu sắc rực rỡ của ngày xuân.
Trong những ngày hội lớn được tổ chức đầu năm tại xã Hải Yến, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Có một hoạt động luôn được đồng bào và du khách thập phương đón chờ.
Đó là phần biểu diễn múa sư tử mèo của các thôn trong xã.
Với đồng bào, múa sư tử mèo mang nhiều ý nghĩa, không chỉ thể hiện tinh thần thượng võ của người miền núi.
Mà còn là linh hồn làm nên sức sống cho ngày hội, là biểu tượng của sự may mắn, hạnh phúc trong cuộc sống.
Cái điệu múa sư tử mèo ấy là thể hiện cái tinh thần khỏe khoắn, tinh thần thượng võ.
Đúng như là cái đặc trưng của đồng bào dân tộc miền núi.
Chính vì vậy mà bà con đồng bào ta là rất là hưởng ứng.
Và khi mà tiếng chiêng la trống được cất lên.
Thì bà con ở khắp trong thôn xóm là sẽ đổ về đó để xem.
Và điệu múa sư tử mèo, và lúc nào họ cũng cảm thấy đó là một cái nguồn động viên tinh thần rất là lớn.
Và một nét sinh hoạt rất là đặc sắc của đồng bào dân tộc Tày Nùng.
Hiện nay trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Vẫn duy trì gần 90 đội múa sư tử mèo với khoảng 1.000 người tham gia đội múa.
Chủ yếu thuộc địa bàn huyện Cao Lộc và các huyện Lộc Bình, Văn Lãng, Văn Quan.
Phần thu hút nhất chính là nội dung diễn trò của các nhân vật trong đội múa.
Gồm sư tử, báo đông, nả lình nhằm thể hiện lại một tích truyện cổ.
Câu chuyện có nội dung giản dị nhưng chứa đựng những bài học răn dạy của cha ông.
dành cho thế hệ con cháu sau này.
Đầu tiên là cái việc hoạt động lao động sản xuất của nhân dân.
Và qua đó thì nó cũng mang ý nghĩa giáo dục cho con cháu và dân trên địa bàn.
Thể hiện tinh thần đoàn kết và giúp đỡ trong lao động sản xuất.
Dù cuộc sống hiện đại với vô vàn loại hình nghệ thuật mới xuất hiện.
Nhưng người dân tộc Tày, Nùng, xứ Lạng vẫn yêu thích và duy trì điệu múa sư tử mèo.
Nó chứa đựng tinh thần văn hóa và vốn sống được vun đắp qua nhiều thế hệ của cha ông.